Thủ tướng Chính phủ vừa có chỉ thị số 04 yêu cầu triển khai các giải pháp cấp bách phòng chống hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn.
Thủ tướng yêu cầu theo dõi chặt chẽ diễn biến nguồn nước và chủ động điều tiết vận hành các hồ thủy điện để bảo đảm nguồn nước.
Chỉ thị nêu rõ thời gian tới có khả năng sẽ xảy ra hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn ở nhiều vùng trên cả nước.
Đặc biệt tại các khu vực Trung du, Đồng bằng Bắc Bộ và Đồng bằng sông Cửu Long.
Trong một số thời điểm xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long có thể ở mức tương đương hoặc cao hơn cùng kỳ năm 2016.
Năm xảy ra xâm nhập mặn lịch sử.
Về lâu dài, do tác động của biến đổi khí hậu và nhu cầu sử dụng nước ngày càng tăng.
Nhất là trên hệ thống sông Mekong, nguy cơ hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn có thể xảy ra thường xuyên và khốc liệt hơn.
Để chủ động phòng chống hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn, đảm bảo nguồn nước phục vụ sản xuất và dân sinh.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam, Tổng cục Khí tượng Thủy văn và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo các cơ quan chuyên môn kiểm kê đánh giá thực trạng, dự báo nguồn nước tại các hồ chứa, hệ thống thủy lợi trên địa bàn.
Tính toán cân bằng nước để điều chỉnh bổ sung phương án phòng chống hạn hán, thiếu nước xâm nhập mặn.
Phù hợp với thực tiễn nguồn nước, đảm bảo sử dụng nước tiết kiệm hiệu quả.